Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tổ chức họp báo thông tin về sự cố tràn hóa chất xảy ra tại công ty nhôm Đắk Nông TKV.
Hiện tượng cá chết bất thường và người dân bị các bệnh lý về da khi tiếp xúc với nước suối ở Đắc Giao, xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rấp.
Theo ông Lộc, việc hóa chất chảy theo nước mưa tràn ra suối Đắc Giao vào ngày 23 tháng 7 là một sự cố.
Do vỡ cổ ống của máy bơm kiềm tại khu chứa kiềm của nhà máy Alumin Nhân Cơ xảy ra trong giai đoạn tiến hành các bước chạy thử.
Chứ không phải là nhà máy xả nước thải.
Liên quan đến hiện tượng cá chết bất thường, người dân bị các bệnh lý về da khi tiếp xúc nước suối Đắc Giao xảy ra cùng thời điểm.
Ubnd tỉnh Đắk Nông đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn lấy mẫu đất và nước trong khu vực bị ảnh hưởng phân tích độ pH ngay sau khi có sự cố xảy ra.
Kết quả phân tích vào ngày 24, 25 và 29 tháng 7 cho thấy độ pH đều nằm trong giới hạn cho phép theo quy chuẩn.
Kết quả quan sát môi trường dọc suối Đắc Giao ngày 29 tháng 7 không thấy hiện tượng bất thường nào xảy ra đối với cây cối và sinh vật trong khu vực bị ảnh hưởng.
Vì vậy chưa có cơ sở để khẳng định chắc chắn việc cá chết có liên quan đến sự cố tràn hóa chất của nhà máy Alumin Nhân Cơ.
Tuy nhiên, cũng theo ông Lộc, so sánh diễn biến thời điểm của hai sự việc nêu trên lại hoàn toàn trùng hợp.
Nên sự cố tràn hóa chất có thể liên quan đến hiện tượng bất thường làm cá chết và người dân trong phạm vi ảnh hưởng các bệnh lý về da.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng của Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục làm rõ nguyên nhân sự cố trên.
Sau khi có kết quả kiểm định, nếu sự cố tràn hóa chất là nguyên nhân dẫn đến ô nhiễm nước suối.
Thì công ty nhôm Đắk Nông TKV phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Đồng thời, tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và công ty nhôm Đắk Nông thực hiện các giải pháp khắc phục, theo dõi diễn biến sức khỏe của người dân trong vùng ảnh hưởng để có phương án xử lý kịp thời.
Kiểm tra xác định rõ nguyên nhân sự cố hóa chất và đưa ra các giải pháp khắc phục, quan trắc, cập nhật chất lượng môi trường, nhất là môi trường nước để cảnh báo kịp thời đối với người dân.
Rà soát lại tổng thể các hệ thống thiết bị của nhà máy, đặc biệt đối với thiết kế liên quan đến hóa chất để có giải pháp xử lý bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhà máy khi vận hành.